Cần song hành khai thác khoáng sản với cách quản lý hiệu quả để tạo nên bước tiến đối với nền kinh tế và đời sống của người dân.
Đây là nội dung trong bộ chỉ số quản trị tài nguyên được công bố tại hội thảo.
Thúc đẩy quản trị hiệu quả ngành công nghiệp khai thác hướng đến phát triển toàn diện của Việt Nam do Liên minh khoáng sản tổ chức.
Khai thác dầu mỏ khoáng sản là một trong nhiều hoạt động phức tạp về kinh tế xã hội và chính trị trong phát triển.
Đây cũng là hoạt động tạo ra các liên kết trên toàn cầu, tạo ra doanh thu hàng nghìn tỷ đô la.
Và tạo nên những thách thức lớn về biến đổi khí hậu.
Chỉ số quản trị tài nguyên ra đời nhằm đánh giá chất lượng quản trị tài nguyên trên 81 quốc gia.
Đóng góp 82% sản lượng dầu và hơn 72% tài nguyên các loại trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam, được 150 nhà nghiên cứu trên thế giới thực hiện.
Nhằm đánh giá những cải thiện trước thách thức quản lý khai thác tài nguyên.
Đây là lần thứ hai Việt Nam nằm trong danh sách các quốc gia được đánh giá. Có hai cái điểm mà tôi nghĩ là đáng lưu ý, đáng quan tâm.
Giữa kết quả lần đánh giá thứ nhất và lần thứ hai.
Thứ nhất là về nhìn cơ bản chung thì chúng ta có một chút cải thiện.
Về mặt điểm số cũng như cái vị trí đứng.
Tuy nhiên thì cái sự cải thiện đấy nó là không nhiều.
Việt Nam vẫn nằm ở trong cái top là top yếu và gần cuối cùng của top yếu.
Và ngấp nghé là cái

Nguyên nhân dẫn đến vị trí và điểm số của Việt Nam còn thấp được nhiều chuyên gia phân tích là.
Chúng ta có hệ thống văn bản pháp luật đầy đủ nhưng thực thi còn nhiều yếu kém.
Nhất là trong quản lý thu ngân sách, doanh nghiệp còn thiếu trách nhiệm, nghĩa vụ đối với môi trường.
Sáng kiến minh bạch trong công nghiệp khai thác khoáng sản EITI còn chưa được triển khai.
Ngành khai thác khoáng sản của Việt Nam với sự phát triển của nó không thực sự bền vững.
Những cái vấn đề liên quan đến môi trường, liên quan đến sinh kế của người dân.
Vẫn bị ảnh hưởng khá là nhiều.
Trong vài năm qua thì chúng ta nhận thấy có một hiện tượng là cái ngành khoáng sản.
Cái tốc độ phát triển của nó là đi xuống so với nhiều ngành khác.
Chúng tôi đánh giá thì đây có hai nguyên nhân.
Một nguyên nhân chính là do cái sự suy giảm của cái thị trường thế giới.
Nhưng cũng còn một nguyên nhân nữa là do sự thay đổi chính sách của phía chính phủ Việt Nam.
Đặc biệt là chúng tôi nhận được sự phản ánh từ phía những doanh nghiệp khoáng sản.
Về việc là các nghĩa vụ thuế phí của Việt Nam là tăng lên rất nhanh.
Có những doanh nghiệp mà người ta trình cho tôi xem giấy tờ thì thấy rằng là.
Cái nghĩa vụ đóng, nghĩa vụ tài chính của người ta tăng gấp 3 lần.
Chỉ trong 4 năm.
Và cái con số đấy thì nó là một tốc độ tăng quá là lớn đối với các doanh nghiệp.
Và với cái sự thay đổi chính sách như vậy thì các doanh nghiệp rất là khó để có thể chống đỡ được.
Và có thể duy trì được hoạt động bình thường của mình.
Từ những con số và các mô hình trong bộ chỉ số.
Việt Nam sẽ học hỏi được những kinh nghiệm quản lý của các nước phát triển.
Cũng như thúc đẩy nhanh hơn nữa tiến trình thực hiện sáng kiến minh bạch.
Trong công nghiệp khai thác khoáng sản, góp phần phát triển kinh tế xã hội bền vững.